Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa có văn bản thông báo về điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá bán các mặt hàng xăng dầu đều tăng so với kỳ trước và sẽ chính thức được áp dụng.
Từ 15 h 30 phút ngày hôm nay 26 tháng mười một.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 14.494 đồng một lít, tăng 609 đồng một lít so với giá hiện hành.
Xăng RON 95 không cao hơn 15.351 đồng một lít, tăng 650 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu diesel không cao hơn 11.434 đồng một lít, tăng 596 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu hỏa không cao hơn 10.138 đồng một lít, tăng 576 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu ma rút không cao hơn 11.742 đồng một kg, tăng 651 đồng một kg so với giá hiện hành.